Sáng ngày 4 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và trưởng đại diện văn phòng thường trú.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác liên kết.
Chiến lược về xây dựng thành phố Đà Nẵng phát triển toàn diện theo tinh thần nghị quyết 43 của Bộ Chính trị.
Từ nay đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Tại buổi ký kết, bà Catherine Wisen, trưởng đại diện văn phòng thường trú chương trình phát triển.
Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã bày tỏ vui mừng và đánh giá cao về những kết quả đạt được trong.
Thời gian qua đối với việc xây dựng thành phố Đà Nẵng trở thành thành phố thông minh, thành phố khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Việc ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác liên kết giữa Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và chương trình.
Phát triển Liên Hợp Quốc là tiền đề phát triển những hợp tác sâu rộng giữa hai bên.
Qua đó giúp Đà Nẵng ứng dụng các giải pháp điện tử từ đổi mới sáng tạo để tăng cường dịch vụ hành.
Chính công, nhiều sáng kiến hay áp dụng các chatbot sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo trong.
Việc cung cấp dịch vụ công và giải quyết các vấn đề về môi trường như rác thải nhựa.